Mặc dù hiện nay bệnh dịch tả lợn châu Phi chưa xuất hiện tại đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh này, các đơn vị quân đội trên địa bàn.
Đã chủ động triển khai đồng bộ nhiều giải pháp phòng khống chế, không để dịch bệnh.
Xâm nhiễm vào đàn lợn ở các đơn vị. Ghi nhận tại Sư đoàn 330 quân khu 9.
Từ khi có thông tin dịch tả lợn châu Phi xuất hiện, công tác chăm sóc vệ sinh.
Thậm chí quan sát kiểm tra đàn lợn của đơn vị được các chiến sĩ phòng hậu cần sư đoàn ba trăm ba mươi.
Quân khu 9 thực hiện thường xuyên hơn. Các thức ăn cũng được nấu kỹ nhưng vẫn đảm bảo.
Nhu cầu dinh dưỡng nhằm góp phần tăng sức đề kháng cho đàn lợn.
Công việc thường ngày chăm sóc chuồng trại đây thì lúc trước thì nó không có dịch, nhưng lúc này nó có dịch.
Thì chăm sóc kỹ hơn gì. Công việc thì nó cũng hơi nhiều một tí nhưng mà mình làm thì thấy nó cũng vui.
hiện toàn bộ quân đội của sư đoàn ba trăm ba mươi quân khu chín thực hiện thường xuyên hơn

Để chủ động phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi, sư đoàn đã tiến hành phun.
Xịt khử trùng quanh khu vực chuồng trại chăn nuôi, ngăn không để người lạ vào khu vực chăn nuôi.
Đồng thời tiêm vaccine phòng bệnh đầy đủ cho đàn lợn.
Trong cái khu vực của ta thì chưa có xuất hiện dịch tả của lợn châu Phi, nhưng mà phải kết hợp.
Phối hợp để phòng từ xa. Đối với những cái đơn vị nào mà thiếu thực phẩm.
Đặc biệt là heo thì bảo đảm cho đơn vị thì phải lấy những cái nguồn hàng nó rõ nguồn gốc và có qua kiểm dịch.
Của cơ quan thú y địa phương, tránh cái hiện tượng là lấy cái thực phẩm trôi nổi để đưa dịch vào đơn vị.
Cái tiếp theo là thường xuyên kiểm tra để chỉ đạo phòng trừ dịch bệnh của các đơn vị.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi là một bệnh truyền nhiễm nguy hiểm do virus gây ra.
Và khả năng gây chết toàn bộ số lợn mắc bệnh. Vì vậy, ngoài sự chủ động của các đơn vị.
Các cá nhân chiến sĩ cần nâng cao ý thức phòng ngừa, không để dịch tả lợn châu Phi xảy ra.
Trong toàn đơn vị nhằm góp phần bảo đảm nguồn thực phẩm phục vụ cho bữa ăn của bộ đội.